Sở Tài nguyên và Môi trường thành phố Đà Nẵng cho biết, qua kiểm tra, đơn vị đã phát hiện hàng loạt nhà hàng, khách sạn ven biển đã vi phạm các quy định về xả thải ra môi trường.
Theo đó, qua kiểm tra hơn 20 khách sạn dọc ven biển Đà Nẵng, Chi cục Bảo vệ môi trường phát hiện 4 khách sạn vi phạm xả thải gồm Bancona, TMS, Rice Mount và Parosen.
6 khách sạn có hệ thống xử lý nước thải thấp và khác với quy định, 3 khách sạn không có giấy phép đấu nối thoát nước.
Đặc biệt, hai khách sạn Misa và Seafront còn không có hệ thống xử lý nước thải.
Đồng thời, theo báo cáo của địa phương, quận Ngũ Hành Sơn có 16 cơ sở không có giấy phép đấu nối thoát nước, quận Sơn Trà có 20 cơ sở lưu trú, 14 nhà hàng không có hồ sơ môi trường và không thực hiện đúng các cam kết liên quan đến xử lý nước thải.